Nghề điều dưỡng xưa nay thường được mặc định là dành cho nữ giới.
Tuy nhiên, hiện nay tại các bệnh viện, cơ sở chăm sóc chữa bệnh.
Chúng ta không khó để bắt gặp hình ảnh những người điều diễn viên là nam giới.
Sau đây, mời quý vị cùng tìm hiểu những công việc hàng ngày.
Của các nam điều dưỡng viên tại Bệnh viện Ung Biếu, thành phố Đà Nẵng.
Anh Lê Phước Hoàng gắn bó với công việc chăm sóc bệnh nhân.
Tại Bệnh viện Ung Bướu thành phố Đà Nẵng từ ngày ra trường đến nay đã được 7 năm.
Nghề điều dưỡng vốn tưởng chừng chỉ dành cho phái nữ.
Bởi những đòi hỏi cao về sự khéo léo, ân cần và kiên trì.
Vậy mà anh lại làm công việc này một cách hết sức tự nhiên.
Và với thái độ tận tâm tỉ mỉ.
Nghề điều dưỡng thì nó cũng mang lại cho mình cái gọi là cái quan tâm tới người khác.
Đặc biệt là quan tâm khi mình đã biết quan tâm tới người khác.
Những lúc người ta ốm đau thì đặc biệt là phải quan tâm với gia đình mình.
Thì nó cũng cả cho mình cái sự ân cần tỉ mỉ đó. Mặc dù.
Công việc cũng đôi lúc cũng vất vả.
Nhưng mà mình cũng thấy được rằng là mình cũng may mắn.
Và mình cũng may mắn hơn rất là nhiều người nữa.
Thì cái đó làm cho cuộc sống mình lạc quan hơn.
Bệnh viện Ung Biếu thành phố Đà Nẵng có hơn 200 điều dưỡng.
Trong đó chỉ có 10% là nam giới.
Tuy nhiên, các điều dưỡng nam ở đây đều được đánh giá cao.
Về năng lực chuyên môn và tận tụy, chú đáo với bệnh nhân.
Không thua kém các đồng nghiệp nữ.
Qua đó các anh đã chiếm trọn tình cảm và sự tin tưởng từ các bệnh nhân.
Mình thường hay gặp là nữ giới.
Nhưng bây giờ thấy nam giới mình thấy cũng hơi ngộ ngộ xíu.
Chứ cũng không có gì.
Phục vụ cũng tận tình chu đáo.
Và cũng chính vì cái tận tình chu đáo đó mà.
Nhưng mà động viên an ủi cho mình.
Mình cảm thấy an tâm là mình chữa bệnh.
Mỗi một người khi người ta bệnh hoạn là người ta lo lắng.
Người ta sợ sểnh đủ cái hết.
Với lợi thế về sức khỏe, thể lực.
Và ít gặp khó khăn về quỹ thời gian hay công việc gia đình.
Các điều dưỡng viên nam giới.
Có thể dồn hết tâm sức cho việc.
Theo dõi sát tình hình sức khỏe của bệnh nhân.
Được đồng nghiệp đánh giá cao.
Điều dưỡng nam có những cái đặc thù.
Mà hơn hẳn các điều dưỡng nữ.
Ví dụ như là cái chịu được sự áp lực cao.
Có sức khỏe, sức mạnh.
Tham gia những trực gác rất là yên tâm và đảm bảo.
Kể cả là những công việc làm thâu đêm suốt sáng.
Hôm nay trực một đêm.
Nhưng sáng ngày hôm sau có thể là vẫn còn báo cáo.
Hoặc là tham gia những hoạt động của bệnh viện.
Với nhu cầu như.
Vậy đối với các điều diễn nam như anh Hoàng.
Thì bệnh viện rất là trân trọng và quý.
Ngoài những kiến thức về y tế sức khỏe.
Nghề điều dưỡng đòi hỏi sự khéo léo.
Tâm lý, ân cần và khả năng cảm thông.
Và cả sự kiên nhẫn cao.
Những điều thường được xem là bản năng của nữ giới.
Thế nhưng chính vì tình yêu với ngành y.
Và lòng yêu thương người bệnh.
Đã giúp cho những nam nhân viên điều dưỡng này.
Hoàn thành tốt công việc của mình.
Góp thêm những hình ảnh tốt đẹp.
Về lương y như từ.